Lễ hội đền Trần Xuân Đinh Dậu 2017 dự kiến sẽ thu hút hàng vạn khách thập phương về dự.
Vì vậy, tính đến chiều nay, mọi công tác chuẩn bị đã được hoàn tất.
Có hơn 2.000 chiến sĩ thuộc lực lượng công an tỉnh Nam Định và các huyện được huy động.
Nhằm bảo đảm cho lễ hội diễn ra trang nghiêm và an toàn.
Theo ban tổ chức lễ hội đền Trần năm 2017, năm nay thời gian tổ chức lễ dâng hương và lễ khai ấn.
Rơi vào đúng ngày nghỉ cuối tuần nên lượng khách du lịch thập phương sẽ tăng cao.
Chính vì vậy, để bảo đảm an ninh trật tự, tránh tình trạng xô đẩy chen lấn.
Ban tổ chức đã huy động hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ công an, quân sự, dân quân tự vệ trên địa bàn.
Tham gia công tác bảo đảm an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Năm nay thì Ủy ban nhân dân thành phố thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh đã triển khai công tác chuẩn bị từ rất là sớm.
Thành lập ban tổ chức từ trung tuần tháng 12 âm lịch năm.
2016 và thành lập ban tổ chức, rồi đồng thời là đã tổ chức họp báo, thông cáo báo chí vào ngày 20 tháng Chạp.
Năm 2016 thì đến bây giờ các tiểu ban đã hoạt động một cách rất là đồng bộ, nhịp nhàng, đảm bảo theo yêu cầu của kế hoạch đã đề ra.
Năm nay tôi đến đây tôi thấy khác với mọi năm là xe cộ là từ đầu ngoài cổng vào không có tắc đường.
Cái thứ nhất, cái thứ hai vào trong đền thì lễ hội rất là trang nghiêm.
Không chen lấn xô đẩy. Tôi rất là mong mỏi những năm tiếp về sau, đền Trần có thể mọi người cũng đến đây hành hương có một cái tâm lý thoải mái.
Mà được đi lễ hội một cách thanh thản đầu xuân năm mới.
Tôi chúc cho mọi người đến lễ đầu xuân được hạnh phúc, bình an.
Không khí của lễ hội thì mỗi năm một khác, nhưng mà thấy đến đền Trần đi lễ thì thấy rất là thoải mái.
Khi mà đến đây thì mình thấy là tất cả mọi người đi lễ.
Được biết năm nay lượng ấn được chuẩn bị nhiều hơn năm ngoái nhằm đáp ứng nhu cầu cho du khách về chiêm bái mùa lễ hội.
Ban tổ chức lễ hội đền Trần năm 2017 sẽ phát ấn cho nhân dân và du khách thập phương sớm hơn 30 phút so với năm ngoái.
Từ 5 giờ ngày 15 tháng Giêng âm lịch, tức ngày 11 tháng 2 năm 2017.
Về phần lễ thì nhà đền chúng tôi đã chuẩn bị.
Tất cả những cái tân tu tôn tạo quần thể di tích.
Để khôi phục lại những cái giá trị về văn hóa tinh thần của nhiều năm, hàng trăm năm để lại.
Do đó trên là không gian của đền năm nay có thoáng đãng hơn và khang trang lịch lãm hơn, nhưng vẫn giữ được cái nét cổ kính.
Lễ hội đền Trần năm 2017 sẽ được tổ chức từ ngày 7 tháng 2 đến ngày 12 tháng 2, tức ngày 11 đến ngày 16 tháng Giêng âm lịch.
Năm nay, lễ hội vẫn tiếp tục thực hiện đầy đủ ba nghi lễ truyền thống là lễ rước kiệu ngọc lộ.
Lễ rước nước tế cá và lễ khai ấn.
Ban tổ chức lễ hội đền Trần đang cố gắng làm hết sức mình để có một lễ hội an toàn và đẹp trong lòng du khách.